Để bảo đảm an toàn về người, tài sản trong thời gian có bão số 3 vào tối ngày 31 tháng 7.
Ủy ban nhân dân huyện đảo Bạch Long Vĩ đã vận động 134 phương tiện về đất liền, cẩu lên bờ 112 phương tiện.
Với 151 lao động vào nơi tránh trú an toàn. Hiện chung quanh huyện đảo Bạch Long Vĩ từ 1 cho đến 15 hải lý.
Không còn tàu thuyền hoạt động.
Bên cạnh đó, quân và dân của huyện cũng đang nỗ lực chằng chống nhà cửa, kho tàng trước ảnh hưởng của cơn bão.
Các lực lượng chức năng cũng liên tục thông báo tới ngư dân tàu thuyền nắm bắt kịp thời tình hình thời tiết.
Theo ghi nhận trong sáng sớm nay, Hải Phòng có mưa rào, thời tiết âm u, tầm nhìn kém.
Đảo Bạch Long Vĩ đã có mưa to, gió cấp 7.
Theo dự báo, bão số 3 có thể đổ bộ vào khu vực Quảng Ninh, Hải Phòng vào ngày mai, mùng 2 tháng 8.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9, giật cấp 10, cấp 11.